Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương vừa ban hành quyết định xử phạt hành chính với công ty trách nhiệm hữu hạn hóa mỹ phẩm Hồng Đạt.
Thuộc huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương về hành vi sản xuất mỹ phẩm giả mạo.
Công ty trách nhiệm hữu hạn hóa mỹ phẩm Hồng Đạt bị xử phạt với số tiền 120 triệu đồng và đình chỉ hoạt động 4 tháng rưỡi.
Trong quá trình kiểm tra, cơ quan chức năng tịch thu nhiều nhãn hàng hóa và công cụ được sử dụng để sản xuất hàng giả.
Gồm 72 chai dầu gội đầu nhãn hiệu Best TG loại 5.000 ml, 1.176 chai oxy trợ nhuộm 12% loại 1.000 ml, 100 vỏ chai chưa dán nhãn và 0,5 kg nhãn giả.
Theo khai nhận của đại diện công ty, doanh nghiệp này đã đặt mua tem nhãn giả của các hãng mỹ phẩm nổi tiếng.
Sau đó dán vào sản phẩm do công ty sản xuất để hợp theo thị hiếu người tiêu dùng nhằm bán kiếm lời.
Thông qua vụ việc, cơ quan chức năng khuyến cáo người tiêu dùng cần hết sức cẩn trọng.
Chỉ mua hàng ở các cửa hàng uy tín có hóa đơn, chứng từ, nguồn gốc xuất xứ rõ ràng để tránh những thiệt hại không đáng có.